Sau nhiều lần hoãn phiên xét xử để trả hồ sơ cho cơ quan điều tra, sáng ngày hôm nay Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định xét xử Phan Ngọc Trãi, tên thường gọi là Phụng, sinh năm 1986 tại Bình Phước về tội giết người. Xuất phát từ việc anh Trần Văn Thông nợ tiền thua cá độ của Phan Ngọc Trãi 5 triệu đồng vào cuối năm 2011 mà không trả. Khi Trãi đến số nhà 122/7/4, phường Trường Thọ, Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh để đòi tiền thì bị Thông đá ngã xuống sàn. Lúc này Trãi nhìn
Trong quá trình điều tra, thẩm vấn, hội đồng xét xử nhận thấy bị hại cũng là người có lỗi trong vụ án này. Hơn nữa, Trải cũng đã vận động gia đình bồi thường thiệt hại cho gia đình bị hại nhằm khắc phục một phần hậu quả. Do đó, hội đồng xét xử tuyên Phan Ngọc Trải 10 năm tù giam.